Hơn 15 giờ ngày 25 tháng 7, bão số 4 đã đổ bộ lên địa bàn tỉnh Quảng Trị với sức gió gần tâm bão mạnh cấp 8. Ở khu vực huyện đảo Cồn Cỏ, gió mạnh cấp 8, giật cấp 10, vùng ven biển Cửa Việt gió mạnh cấp 7, giật cấp 10, vùng đồng bằng gió giật cấp 9.
Bão số 4 đã gây thiệt hại nặng nề ở nhiều địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Ngay trong sáng ngày 25 tháng 7, các ngành chức năng và các địa phương ở tỉnh Quảng Trị đã kêu gọi tàu thuyền vào các cửa biển, cửa sông, lên bờ giằng néo trú tránh bão.
Tính đến chiều 25 tháng 7, có 2.287 tàu thuyền, hơn 6.805 người neo đậu tại bến tránh chú bão an toàn.
Ngoài ra hiện có 59 tàu thuyền ngoại tỉnh với 402 người đang neo đậu tại các bến cảng của tỉnh Quảng Trị.
Chính quyền địa phương là chủ động khi mà bão tan thì chủ động thống kê các cái thiệt hại về người, về tài sản, đồng thời báo cáo lên cấp trên để có cái hỗ trợ kịp thời cho bà con.
Theo thống kê ban đầu, đến chiều ngày 25 tháng 7, ở Quảng Trị có một người chết trên biển trôi vào bờ biển xã Vĩnh Kim, huyện Vĩnh Linh.
Tám nhà dân bị sập, siêu vẹo và tốc mái, 22 chiếc thuyền ở huyện Gio Linh bị chìm, 40 hectare cao su và hàng nghìn cây công nghiệp bị gãy đổ.
Mưa lớn cũng đã làm ngập úng hơn 780 hectare lúa và hoa màu ở hai huyện Triệu Phong và Hải Lăng.